Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với Công an thành phố Biên Hòa.
Đã hoàn thành việc trục vớt và tạm giữ tất cả 8 thuyền bơm hút cát trái phép trên sông Đồng Nai.
Đoạn qua địa phận phường Long Bình Tân.
Trong lúc tuần tra, lực lượng chức năng đã phát hiện 7 thuyền hút cát và một thuyền vò sắt cùng hơn 10 đối tượng.
Đang có hành vi bơm hút cát trái phép trên sông Đồng Nai, đoạn thuộc khu vực phường Long Bình Tân, thành phố Biên Hòa.
Khi thấy lực lượng công an, các đối tượng đã bỏ chạy.
Sau hơn 30 phút truy đuổi, lực lượng chức năng đuổi kịp các tàu thuyền nhưng các đối tượng đã nhảy lên bờ tàu thoát.
Đồng thời nhấn chìm ba thuyền xuống sông Đồng Nai.
Hiện lực lượng chức năng đang truy tìm chủ nhân của các con thuyền này để xử lý theo quy định của pháp luật.